Tại xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang đều có lực lượng công an xã, đoàn viên thanh niên hỗ trợ người dân quét mã QR trên thiết bị điện thoại thông minh.
Đây là địa bàn xã đầu tiên được Sở Thông tin Truyền thông triển khai ứng dụng quét mã tại các chốt ra vào khu dân cư.
Tiện lợi và rất nhanh nữa, nó hạn chế cái thời gian mà khỏi cái tập trung đông người nữa. Tính đến ngày 7 tháng 9, toàn thành phố có hơn 25.000 đơn vị đăng ký cấp giấy đi đường, trong đó có 69% đơn vị được phê duyệt, hơn 10.000 đơn vị bị từ chối cấp giấy đi đường.
Ngoài kiểm soát chặt từ khâu cấp và tại các chốt cứng, lực lượng chức năng còn tăng cường tuần tra lưu động, kiểm tra ngẫu nhiên, tránh tình trạng lợi dụng giấy đi đường của người dân.
Tại các điểm ra vào cửa thông thì chúng tôi đã bố trí lực lượng công an xã.
Khi các người dân mà đi ra vào cửa thông thì chúng ta kiểm tra các mã code, đồng thời là tuyên truyền cho người dân biết là nên đi và đấy một con đường cụ thể, chứ không được ghé những nơi không cần thiết.
Đồng thời cái lực lượng tuần tra là cũng thường xuyên tuần tra, nếu phát hiện thì sẽ phát hiện những công dân mà đi tới những nơi không thiết thì chúng ta sẽ xử lý.
Hiện tại, Đà Nẵng vẫn đang hoàn thiện việc cấp giấy đi đường.
Số lượng giấy đi đường cần cấp sẽ ngày một tăng, dẫn đến nguy cơ khó kiểm soát.
Vì vậy, việc kiểm soát chặt từ khâu cấp và tăng cường kiểm tra sẽ góp phần hạn chế tình trạng sử dụng giấy đi đường sai mục đích.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 6 tháng 9, học sinh trên toàn thành phố Hà Nội đã bắt đầu bước vào năm học mới bằng hình thức học trực tuyến.
Sau 3 năm triển khai, hình thức này đang được học sinh, phụ huynh và cả giáo viên quen dần cũng như là có những cải tiến để đạt được hiệu quả.
Tuy nhiên, vẫn còn có những khó khăn nhất định, đặc biệt đó là tình trạng nghẽn mạng vẫn thường xuyên xảy ra, khiến cho buổi học của nhiều học sinh bị gián đoạn.
Buổi sáng, tiết học đầu tiên của Minh Điệp là môn tiếng Việt. Tuy nhiên, phải mất rất nhiều thời gian em mới có thể kết nối vào lớp học.
Theo gia đình cho biết, buổi học đầu tiên diễn ra không suôn sẻ do tình trạng rớt mạng liên tục xảy ra.
Đến hôm nay vẫn còn tình trạng nhiều học sinh đang học nhưng vẫn bị out khỏi lớp từ 2 đến 3 lần.
Trong một buổi học.
Đồng hành cùng nhà trường thì gia đình cũng chuẩn bị thiết bị cũng như thời gian để kèm cặp con học online.
Tuy nhiên, trong quá trình học các cháu đôi lúc xảy ra tình trạng mất kết nối nên là hiệu quả trong việc học tập đạt không được cao.
Hiện nay, học trực tuyến đang được nhiều nhà trường sử dụng phần mềm Zoom.
Do là phần mềm miễn phí nên được đa số các nhà trường sử dụng, chất lượng giới hạn và số lượng học sinh tham gia lớp học đông nên tình trạng nghẽn mạng, rớt mạng thường xuyên xảy ra.
Đây không phải là kỳ học đầu tiên diễn ra tình trạng này.
Tôi thấy là các con lớp 6 rất là ngoan, rất là đúng giờ vào lớp.
Tuy nhiên thì do đường truyền kém nên các con cứ bị ao ra ao vào.
Dẫn đến cái bài dạy của cô mặc dù là hay.
Nhưng mà khi mà các con bị ngắt quãng như thế thì các con tự nhiên là cái phần sau không hiểu bài nữa.
Nên là các cô cũng phải giảng lại đi giảng lại.
Để khắc phục phần nào những khó khăn mà do đường truyền mang lại, nhiều nhà trường cũng đã kiến nghị sử dụng phần mềm thu phí.
Tuy nhiên, điều này còn phụ thuộc vào sự thỏa thuận giữa giáo viên và nhà trường.
Hiện các giáo viên đã tích cực đầu tư vào bài giảng để phù hợp với thực tế dạy và học trực tuyến.
Bên cạnh đó thì cũng tập huấn thêm các cái phần mềm.
Để các cô giáo dạy trực tuyến cho nó thuận tiện và phù hợp với đối tượng học sinh.
Nhiều nhà trường cũng đã có ý kiến đề xuất Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội xem xét.
Nghiên cứu phương án chia ca, chia khung giờ học trực tuyến theo từng cấp học cụ thể.
Điều này vừa có tác dụng khai thác tối đa một thiết bị học trực tuyến cho nhiều học sinh trong một gia đình.
Được sử dụng, đảm bảo việc truy cập vào phần mềm được thông suốt.
Tránh trường hợp cùng thời điểm có quá nhiều tài khoản truy cập vào cùng một hệ thống.
Ảnh hưởng đến tốc độ, chất lượng đường truyền.